Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị bàn giải pháp nuôi trồng thủy hải sản an toàn, hiệu quả và kết nối tiêu thụ sản phẩm thủy hải sản khu vực phía Bắc năm 2019.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, tổng giá trị xuất khẩu các sản phẩm nông nghiệp đạt 30,02 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó, thủy sản xuất khẩu đạt 6,23 tỷ đô la Mỹ. Có thể nói, ngành thủy sản đóng vai trò quan trọng trong thành công của ngành nông nghiệp nước ta.
Kết nối từ các cái khâu doanh nghiệp, rồi nhà sản xuất, rồi ngư dân để chúng ta phát triển cái thị trường, đặc biệt là ngoài cái thị trường xuất khẩu thì tăng cường cái giá trị tiêu thụ nội địa để bà con ngư dân chúng ta có những cái thu nhập tốt hơn trong cái thời gian tới.
Hiện đang là thời điểm giao mùa nên thủy sản nuôi trồng rất dễ mắc bệnh. Tại hội nghị, các chuyên gia đã giải đáp thắc mắc của người dân trong việc nuôi trồng thủy hải sản cũng như là đưa ra các khuyến nghị cho người dân đề phòng và chữa bệnh của thủy hải sản trong thời điểm giao mùa.